Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, vào sáng nay 21 tháng 10,
Bão Saudi sẽ đi vào Biển Đông, trở thành cơn bão số 8 ảnh hưởng đến nước ta và có khả năng mạnh thêm.
Dự báo đến 19 giờ ngày hôm nay, vị trí tâm bão số 8 cách quần đảo Hoàng Sa khoảng 510 km về phía đông đông nam.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, cấp 9, có nghĩa là từ 60 đến 90 km một giờ, giật cấp 11.
Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai đã có công điện đề nghị các bộ ngành địa phương.
Theo dõi chặt chẽ diễn biến của bão, tổ chức kiểm điểm tàu thuyền, thông báo cho các chủ phương tiện.
Về vị trí, hướng di chuyển của bão để chủ động phòng tránh và thoát ra khỏi khu vực nguy hiểm.
Hướng dẫn neo đậu và có phương án đảm bảo an toàn cho tàu thuyền, hạn chế tối đa thiệt hại.